Đang nhảy nên rất bực tức dẫn đến mâu thuẫn. Quá trình xô xát, Dương rút dao bấm thủ sẵn trong người đâm loạn xạ vào đám đông, khiến Dương Quốc Tuấn 22 tuổi ở cùng xã tử vong và ba thanh niên khác bị trọng thương. Sau khi gây án, Dương đã bỏ trốn. Tuy nhiên, ngay sáng hôm sau, Dương bị Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Lập Thạch bắt giữ. Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang hoàn thiện hồ sơ, xử lý đối tượng theo đúng pháp luật. Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và mua bán sử dụng trái phép chất ma túy, bốn đối tượng do Lữ Duy An cầm đầu vừa bị Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre bắt giữ. Ngày 11 tháng 7 năm 2016, nhận được đơn trình báo của bà Nguyễn Thị Kim Loan về việc con trai bà là Nguyễn Bá Hiếu bị một nhóm bạn bắt cóc và đang giam giữ tại nhà của Lữ Duy An ở ấp Tân Phú, xã Tân Thạch.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng đột nhập vào nhà của Lữ Duy An, giải cứu thành công anh Hiếu và bắt giữ 4 đối tượng Lữ Duy An, Phạm Thị Ánh Hoa, Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Hoài Trung.
Tiếp tục kiểm tra trên người của An, lực lượng chức năng thu giữ một gói ma túy đá và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy đá được cất giấu trong nhà.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi cả nhóm sử dụng chung ma túy đá, vì lo sợ Hiếu về nhà sẽ bị lực lượng công an phát hiện nên đã bắt giữ ở lại.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Trần Ngọc Diệu ở xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè về hành vi giết người cướp tài sản.
Ngày 15 tháng 2 năm 2016, khi đang chấp hành án về tội cướp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại trại giam Đại Bình ở tỉnh Lâm Đồng.
Phạm nhân Trần Ngọc Diệu đã tự thú với cán bộ trại giam về hành vi giết người cướp tài sản rồi chôn xác nạn nhân ở phía sau nhà cách đây 2 năm.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Trà Vinh đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Từ lời khai của Diệu, cơ quan công an tiến hành khai quật phần đất phía sau nhà Diệu, phát hiện một thi thể nữ đã phân hủy.
Nạn nhân được xác định là bà Nguyễn Thanh Hương, 60 tuổi, cùng xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè.
Tại cơ quan công an, Diệu khai nhận khoảng tháng 4 năm 2014, khi đang ở nhà, có một người phụ nữ đến hỏi mua ve chai.
Diệu bảo người phụ nữ mua ve chai vào nhà, thấy người mua ve chai có đeo vàng nên nảy sinh ý định giết người cướp tài sản.
Diệu dùng tay bóp cổ nạn nhân cho đến chết, lấy tài sản rồi đem xác nạn nhân đi chôn nhằm phi tang.
Việc sử dụng súng săn tự chế đã.
Đang gây ra hậu quả cho xã hội.
Thực tế, ngoài việc hủy hoại môi trường do săn bắt các loại thú rừng, vũ khí tự chế còn gây ra nhiều vụ việc đau lòng.
Những năm qua, Bắc Kạn đã thực hiện việc vận động nhân dân giao nộp vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, vật liệu nổ, súng săn, công cụ săn bắt, đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, thực tế tại các thôn bản, đặc biệt là khu vực vùng sâu, vùng xa, tình hình sử dụng súng săn tự chế vẫn còn diễn ra.
Đầu tháng 2 năm 2015, tại huyện Chợ Đồn, trong khi đi săn do trời tối nên đã xảy ra vụ việc bắn nhầm làm chết một người.
Lời khai sau này của đối tượng cho thấy do thấy tiếng động trong bụi rậm tưởng là hươu nên đã nổ súng gây ra vụ việc đau lòng trên.
Theo thống kê chưa đầy đủ, tại huyện Chợ Đồn, những năm qua đã có nhiều vụ bắn nhầm người do tưởng là thú rừng, gây ra nhiều vụ việc đau lòng.
Việc súng săn vẫn còn tồn tại trong dân cư.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ không thể lường trước và việc vận động giao nộp gặp rất nhiều khó khăn.
Tính từ năm 2012 đến nay mới vận động thu giữ được 83 khẩu súng các loại.
Qua công tác nắm tình hình thì hiện tại trong dân chúng vẫn còn tương đối nhiều.
Và cái mức độ nguy hiểm của nó, của súng săn thì được thể hiện như sau.
Thứ nhất là giải quyết đem ra dọa đe dọa giải quyết mâu thuẫn hoặc đe dọa giết người và thậm chí trong cả gia đình.
Cái thứ hai thì sau khi.
Khi mà tuyên truyền vận động giáo diết thì hiện nay các đối tượng đã chuyển một phần lớn chuyển sang dùng súng cồn.
Loại súng cồn này là loại súng dễ tìm kiếm nhiên liệu để sử dụng, chế tác cũng dễ, rẻ tiền, cái hiệu quả cũng lớn.
Xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông là địa phương vẫn còn khá nhiều khu rừng với nhiều loại chim thú.
Thời gian qua, thực hiện vận động về việc giao nộp các loại súng săn.
Người dân xã này cũng đã chấp hành khá tốt.
Đồng thời cũng tích cực vận động người dân tố giác các hành vi tàng trữ, sử dụng súng săn trái phép.
Qua đó người dân đã tố giác hàng chục người đang tàng trữ súng săn tự chế.
Hiện nay, lực lượng công an xã đang tích cực vận động các đối tượng này giao nộp vũ khí.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo công an xã Đôn Phong, hiện nay một số người dân cố tình cất giấu súng và có nhiều thủ đoạn để tránh việc giao nộp.
Người ta bây giờ sử dụng súng săn không bao giờ mang về nhà đâu.
Cái nhất là cất trên lán, cái thứ hai cất ở gốc cây.
Không bao giờ mang về nhà đâu.
Đi săn xong bắt đầu lên rừng tháo lắp vào xong mới đi săn.
Theo lực lượng làm nhiệm vụ, hiện nay công tác tuyên truyền người dân giao nộp vũ khí tự chế gặp nhiều khó khăn.
Các đối tượng cần tuyên truyền là người sở hữu súng, thường không tham dự các buổi tuyên truyền mà đẩy cho người già và trẻ con đi họp.
Thực tế cũng cho thấy hiện nay súng săn chủ yếu còn ở các bản vùng sâu, những nơi xa xôi.
Trình độ nhận thức của người dân còn hạn chế nên cũng gây ra không ít khó khăn trong việc tuyên truyền vận động.
Có thể khẳng định việc tàng trữ vũ khí trái phép, nhất là súng săn tự chế là vi phạm pháp luật.
Và việc sở hữu súng săn trái phép có thể để lại nhiều hậu quả khôn lường.
Mở rộng điều tra vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty lương thực Hậu Giang.
Ngày 13 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Võ Thị Thu Hà.
Tuổi, trú tại phường 9, quận Phú Nhuận, tp Hcm, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại Võ Thị Thu Hà.
Hay còn gọi là công ty Thu Hà, về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tống đạt khởi tố bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Đặng Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Lương thực Hậu Giang.
Và Huỳnh Văn Thông, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Lương thực miền Nam, kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Lương thực Hậu Giang.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, đầu tháng 6 năm 2015, vụ việc đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 đối tượng.
Gồm Võ Trường Hùng, trú tại quận 5 tp Hồ Chí Minh, tổng giám đốc công ty cổ phần lương thực Hậu Giang, cùng hai cán bộ dưới quyền là Trần Xuân Mãi.
Trú tại thị trấn Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, nguyên kế toán trưởng và Lê Trần Quang Thái, chú ở thành phố Cần Thơ, nguyên trưởng phòng kinh doanh.
Các bị can nêu trên liên quan đến việc mua bán khống hàng trăm tấn lương thực giữa Công ty Cổ phần Lương thực Hậu Giang với Công ty Thu Hà.
Qua đó, Vũ Thị Thu Hà đã chiếm đoạt gần 200 tỷ đồng của Công ty Cổ phần Lương thực Hậu Giang.
Chiều ngày 13 tháng 7, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 6 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại ngân hàng VPBank Sài Gòn.
Theo cáo trạng, tháng 4 năm 2012, Đoàn Thế Danh cho Vinh biết Danh đang nợ 10 tỷ.
Và lấy giấy tờ sở hữu nhà do cha mẹ Danh là ông Đoàn Thế Lập và bà Nguyễn Thị Hương đứng tên, đưa Vinh làm thủ tục thế chấp vay ngân hàng.
Danh đã tìm gặp D và Sót là vợ D, nhờ hai người này mạo danh ông Lập, bà Hương đứng tên hồ sơ tín dụng, vay 4 tỷ tại ngân hàng VPBank Sài Gòn rồi chia nhau.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Hữu Vinh, Nguyễn Thị Sót, Trương Văn Đê cùng có mức án 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Trọng Phương, nguyên Phó Giám đốc VPBank quận 10, 6 năm tù.
Đào Minh Tịnh trong quá trình thẩm định giải quyết hồ sơ vay vốn đã không thực hiện đúng quy định, bị tuyên 7 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Còn Nguyễn Thị Ngọc Lan là công chứng viên đã làm trái với quy định của luật công chứng, tạo điều kiện cho các đối tượng trên chiếm đoạt tài sản.
Chịu mức án 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với Danh, khi khởi tố vụ án đã định cư tại Mỹ, nên cơ quan điều tra chưa thể lấy lời khai làm rõ hành vi của Danh.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ và xem xét xử lý sau.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa bắt giữ 4 đối tượng chính trong đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên tới hơn 4,8 tỷ đồng.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Ngọc Dũng, Nguyễn Trọng Quang đều ở thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, Lê Hữu Cường và Hoàng Đức Hiếu ở thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Tăng vật thu giữ gồm hai máy tính xách tay, 9 điện thoại di động, một CPU máy tính, 5 triệu 800 nghìn đồng tiền mặt cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận dưới sự chỉ đạo điều hành của Bùi Ngọc Dũng, ngay từ đầu mùa giải Euro 2016, các đối tượng này đã tự thiết lập một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet để thu lời bất chính.
Tổng số tiền các đối tượng đã tham gia cá cược là hơn 4,8 tỷ đồng.
Điều đáng nói, hầu hết các đối tượng tham gia đánh bạc trong đường dây này đều là những giáo viên trên địa bàn hai huyện Nông Cống và Như Thanh.
Hiện công an huyện Nông Cống đang tiếp tục triệu tập thêm hai đối tượng Nguyễn Quang Tới ở trường Trung học cơ sở Phúc Đường và Lê Văn Duy ở trường Trung học cơ sở Thanh Kỳ, huyện Như Thanh để điều tra làm rõ hành vi đánh bạc trong đường dây cá độ bóng đá này.
Tại thành phố Huế, một nhóm đối tượng gồm 15 người mà hầu hết là phụ nữ, trong lúc đang say sưa sát phạt bằng hình thức đặt bài xì lát ăn tiền đã bị lực lượng cảnh sát bắt quả tang.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 12 tháng 7.
Lực lượng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Huế bất ngờ đột kích vào nhà số 24/60 Lịch Đợi, phường Đúc, thành phố Huế, bắt quả tang Nguyễn Nguyên Bảo là chủ nhà cùng 14 con bạc, hầu hết là phụ nữ, đều trú trên địa bàn thành phố Huế, đang say sưa sát phạt đỏ đen bằng bài tú lơ khơ dưới hình thức đặt xì lát ăn tiền.

trước đó vào khoảng mười ba h ngày mười hai tháng bảy lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố huế đều trú trên địa bàn thành phố huế đều trú trên địa bàn thành phố huế đều trú trên địa bàn thành phố huế